Thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận nhiều vụ tai nạn tại các công trường xây dựng do cần trục tháp gây ra.
Vì vậy, các cơ quan quản lý cho rằng cần sớm ban hành những quy định chặt chẽ hơn để bảo đảm an toàn lao động.
Khi vận hành các cần trục tháp, tránh hậu quả từ các tai nạn đáng tiếc.
Theo Sở Xây dựng thành phố Hồ Chí Minh, trên địa bàn thành phố hiện có 224 cần trục tháp được lắp đặt tại 124 công trình.
Trong đó có 140 cẩu tháp do Trung Quốc sản xuất.
Hiện có 6 cần trục tháp tại những công trình ngưng thi công thời gian dài nhưng vẫn chưa tháo dỡ.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ sập đổ gây tai nạn.
Trong những nguyên nhân dẫn đến sập cần trục tháp xây dựng được chỉ ra có việc sử dụng cần trục tháp đã cũ.
Quá tải, không được bảo trì.
Ngoài ra, không ít trường hợp chủ đầu tư, nhà thầu thi công bất chấp nguy hiểm.
Vi phạm các quy định trong quá trình lắp đặt và vận hành cần trục tháp.
Để bảo đảm an toàn cho người dân nơi cần trục tháp hoạt động.
Các cơ quan quản lý cần nghiên cứu, đưa ra những quy định chặt chẽ hơn về niên hạn sử dụng cần trục.
Tăng cường kiểm tra, kiểm định cần trục và có những phương án bảo đảm an toàn khi vận hành.
Tránh để xảy ra tai nạn hay sự cố đáng tiếc.